Kính chào quý vị đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365, một chương trình thông tin chuyên biệt về sức khỏe y tế do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp cùng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sản xuất. Thưa quý vị, ung thư cổ tử cung là một trong những bệnh ung thư phổ biến hàng đầu ở phụ nữ trên.
Thế giới. Để giảm tỷ lệ mắc bệnh ung thư, chỉ có một cách duy nhất, đó là tiêm vaccine HPV phòng ngừa. HPV là một loại virus gây u nhú ở người, là bệnh lây truyền qua đường tình dục phổ biến nhất trên thế giới hiện nay.
Rất có thể người bệnh sẽ bị mắc virus HPV trong cuộc đời nhưng không có bất kỳ dấu hiệu hoặc triệu chứng nào.
Các nhà khoa học đã tìm ra hơn 100 chủng virus HPV khác nhau.
Hầu hết trong số đó đều vô hại, không xuất hiện triệu chứng và tự khỏi không cần điều trị.
Hiện có hơn 40 chủng virus HPV có thể gây bệnh tại bộ phận sinh dục và hậu môn.
Bệnh hoàn toàn có thể lây sang người lành, ngay cả khi người bệnh không có bất cứ biểu hiện hay triệu chứng nào của bệnh.
HPV không phụ thuộc vào số lượng người tình.
Người bệnh vẫn có thể bị nhiễm HPV ngay cả khi chỉ quan hệ với một người.
Nguy cơ nhiễm sẽ cao hơn không chỉ HPV mà còn các bệnh qua đường tình dục khác nếu quan hệ với nhiều bạn tình.
Vâng, thưa bác sĩ, virus HPV có thể gây ra những loại bệnh gì và bác sĩ có thể cho biết là mức độ nguy hiểm của virus HPV được không? Virus HPV.
và bác sĩ có thể cho biết

Đó cũng là một trong số những nguyên nhân hàng đầu trong các bệnh lý lan truyền qua đường tình dục.
Virus HPV thì cái nguyên nhân nó phổ biến, nó có thể gây nên những căn bệnh liên quan đến ung thư.
Đặc biệt là cái căn bệnh ung thư cổ tử cung, ung thư tử cung, ung thư âm hộ, âm đạo hay gặp ở nữ giới.
Ngoài ra thì có thể gặp những cái ung thư hậu môn này hoặc là những cái ung thư liên quan đến vòm họng.
Miệng, lưỡi, ung thư cả dương vật ở nam giới. Đó. Thì.
Virus HPV này thì tỷ lệ nhiễm mắc rất là cao bất kể những cái đối tượng.
Bất kể các đối tượng mà không phân biệt lứa tuổi thì đều có thể nhiễm các loại virus này.
Vâng, hiện nay thì vaccine có tác dụng như thế nào trong việc phòng ung thư cổ tử cung và các bệnh do virus HPV gây ra?
Tiêm phòng vaccine đương nhiên là luôn là một cái biện pháp rất là chủ động và hữu hiệu, an toàn và hiệu quả nhất.
Phòng ngừa trước khi mà có những cái tổn thương thực sự.
Thì hiện tại thì trên thị trường ấy, thì đang lưu hành cái loại vaccine phòng ngừa ung thư cổ tử cung tứ giá Gardasil của Mỹ.
Thì vaccine này cũng khá là an toàn và hiệu quả.
Theo khuyến cáo của nhà sản xuất thì có thể tiêm cho đối tượng nữ giới từ 9 cho đến 26 tuổi.
Bất luận là có quan hệ tình dục hay chưa.
Thì vaccine này thì sẽ giúp bạn phòng được 4 tuýp.
Trong đó thì có tuýp 16.
Đó là hai cái tuýp mà nó gây nên những cái bệnh, nó là nguyên nhân hàng đầu gây nên những cái tiền căn về ung thư.
Đặc biệt là ung thư cổ tử cung của phụ nữ, những cái ung thư âm hộ âm đạo.
Đấy, ngoài ra thì có thể phòng được hai tuýp nữa, đó là tuýp 6 và tuýp 6 và tuýp 11.
Thì những cái tuýp này thì thường là gây nên những cái mụn cóc sinh dục.
Vâng, thưa bác sĩ, nhóm đối tượng nào cần tiêm vaccine HPV?
Và vì sao nam giới cũng cần tiêm loại vaccine này?
Theo cái khuyến cáo của nhà sản xuất.
Thì đương nhiên là cái nhóm đối tượng.
Được tiêm chỉ định đó là đối tượng nữ giới từ 9 cho đến 26 tuổi.
Thì bất kể là đã có quan hệ tình dục hay là đã lập gia đình hay chưa.
Tuy nhiên thì ở các nước phát triển thì đối tượng nam giới cũng khá là được quan tâm.
Khi mà người ta đã có rất là nhiều nghiên cứu là nam giới cũng được hưởng rất là nhiều lợi ích.
Khi mà được tiếp cận với cái vaccine phòng ngừa HPV này. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Hiện Việt Nam đang sử dụng hai loại vaccine phòng HPV là Gardasil của Mỹ.
Và Cervarix của Bỉ. Trong đó vaccine Gardasil được ưa chuộng hơn do phòng được nhiều chủng virus HPV hơn. Bên cạnh đó, ngoài.
Tâm tiêm chủng VNVC. Toàn bộ vaccine đều được nhập từ các hãng sản xuất uy tín.
Bảo quản trong hệ thống dây chuyển lạnh theo tiêu chuẩn GSP của Bộ Y tế.
Đến với VNVC, tất cả khách hàng đều sẽ được hưởng các tiện ích khác hoàn toàn miễn phí.
Như khám sức khỏe sàng lọc trước tiêm, tư vấn của bác sĩ, kiểm tra sức khỏe sau tiêm.
Đặt giữ vaccine, nhắc lịch tiêm tự động.
Chị em có thể đến bất kỳ cơ sở nào thuộc hệ thống trung tâm tiêm chủng VNVC.
Để tiêm phòng ung thư cổ tử cung vào tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Vaccine được đánh giá là an toàn và có thể chống lại các tác nhân gây ra ung thư, tiền ung thư và mụn cóc sinh dục.
Các bác sĩ khuyến cáo độ tuổi an toàn để tiêm vaccine đạt hiệu quả cao nhất là từ 9 đến 26 tuổi.
Và nam giới cũng nên tiêm vaccine phòng virus HPV.
Trong chương trình ngày mai, các bác sĩ đến từ hệ thống tiêm chủng VNVC.
Sẽ chia sẻ về lợi ích của việc tiêm vaccine phòng bệnh viêm màng não ở người lớn.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.